Nhân dịp năm mới Mậu Tuất 2018, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm, chúc Tết các cán bộ nhân viên tại các cơ quan đảng.
Bao gồm Ban Dân vận Trung ương, Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương, Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương, Đảng ủy ngoài nước.
Chúc mừng năm mới các cán bộ công tác trong công tác tư tưởng, trong công tác nắm dân, đi sát nhân dân và đặc biệt là quản lý cán bộ đảng viên.
Sự đồng tâm hiệp lực định hướng chiến lược phát triển của đất nước để thực hiện mục tiêu của Đảng đề ra với trách nhiệm của từng cơ quan.
Thủ tướng nêu rõ, nếu làm gì mà không có dân, không có đảng thì khó thành công.

Là một cái theo cái định hướng xã hội chủ nghĩa là phát triển nhân dân nước là một cái định hướng rất quan trọng trên tinh thần hiệu quả, chống thất thoát, lãng phí, tham nhũng trong tình hình mới. Thủ tướng cam kết sẽ lắng nghe và có chương trình làm việc cụ thể với các cơ quan của Đảng để làm sao tinh thần chỉ đạo và sức mạnh trong khối Đảng thành hiện.